Chín đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu vườn ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm hơn 30 triệu đồng, 6 con gà trống đá.
Hai điện thoại di động các loại và 16 xe mô tô. Vụ việc đang được điều tra làm rõ.